Chiều ngày 19 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cùng đoàn công tác của chính phủ đã đến kiểm tra một số công trình trọng điểm đầu tư.
Tại khu du lịch Đất Mũi thuộc huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Đồng chí Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công trình tượng mẹ.
Đền thờ Lạc Long Quân, công trình biểu tượng cột cờ Hà Nội tại mũi Cà Mau.
Đây là những công trình quan trọng tạo điểm nhấn cho Cà Mau trong tuần văn hóa du lịch mũi Cà Mau năm 2019.
Sắp diễn ra vào đầu tháng 12 năm nay.
Trên địa bàn xã Đất Mũi, đồng chí Trương Hòa Bình còn khảo sát một số điểm sạt lở sung yếu ven biển.
Đã và đang phương hại đến đời sống sinh hoạt của cư dân vùng ven biển.
Báo cáo nhanh với Phó Thủ tướng Thường trực, lãnh đạo tỉnh Cà Mau cho biết.
Từ năm 2007 đến nay, vùng ven biển của Cà Mau đã bị mất khoảng 8.870 hectare đất và rừng phòng hộ.
Nguy cơ cao gây vỡ đê biển Tây.
Dù đã có nhiều nỗ lực nhưng đây là vấn đề nan giải bởi Cà Mau hiện đang hết sức khó khăn về vốn.
Để xây dựng các công trình ứng phó với sạt lở và phục vụ di rời dân và các khu tái định cư.